Tỏa đối với ngõ 328, 330 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội, sau hơn một tháng thực hiện cách ly y tế. Trước sự ra đi của ca sĩ Phi Nhung do mắc Covid-19, rất nhiều nghệ sĩ đồng nghiệp đã bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn.
Nam ca sĩ Mạnh Quỳnh viết lời tiễn biệt ngắn gọn dành cho Phi Nhung.
Tạm biệt người bạn đã cùng Mạnh Quỳnh song ca và thể hiện những bài ca đong đầy cảm xúc.
Giờ đây chỉ còn lại những kỷ niệm, xin gửi đến bạn Phi Nhung lời vĩnh biệt.
Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng cho biết, theo thống kê, hiện có 3,5 triệu người các tỉnh thành trong nước đang làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Bình Dương, Đồng Nai.
Trong đó có 2,1 triệu người đang có nguyện vọng về quê.
Quảng Ninh thí điểm kiểm soát người ra vào bằng hệ thống tự động, thay vì cán bộ tại chốt kiểm soát phải dùng điện thoại cá nhân để quét mã QR của người dân.
Hệ thống gắn camera sẽ tự động quét mã.
Công an xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh phát hiện một nhóm 11 người tạo tin nhắn giả để được tiêm vaccine COVID-19.
Thành phố Đà Nẵng cho phép tắm biển, mở dịch vụ cắt tóc gội đầu, tiếp tục tạm dừng việc phục vụ khách ăn tại chỗ, hoạt động vận chuyển khách liên tỉnh.
Người tham gia các hoạt động phải tiêm ít nhất một mũi vaccine COVID-19.
Ông Võ Thanh Quan, Bí thư Đảng ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Vĩnh Phú, thành phố Thuận An cho biết, một đối tượng không chịu hợp tác để test nhanh COVID-19 trên địa bàn.
Lực lượng quân y sẽ ở lại đến hết tháng 11 là nội dung quan trọng Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam thống nhất với Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh dự kiến mở cửa kinh tế, nới lỏng giãn cách xã hội từ mùng 1 tháng 10.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng nhấn mạnh chủ trương của thành phố là an toàn đến đâu mở ra đến đó, vừa mở vừa thăm dò, đánh giá, không mở ồ ạt.
Thành phố Hà Nội ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 tại ổ dịch phường Việt Hưng, nơi đã có 28 ca mắc.
Bộ Y tế khẳng định không yêu cầu xét nghiệm đối với người đã tiêm một mũi vaccine sau 3 tuần, đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Người đã tiêm một hoặc hai liều vaccine sẽ không cần xét nghiệm trước khi đi máy bay, tàu hỏa theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Được công nhận đã kiểm soát được dịch COVID-19 khi hơn 7 ngày qua không ghi nhận chuỗi lây nhiễm phát sinh và 2 tuần liên tiếp không có ca mắc mới tử vong.
Nhằm tránh lây lan dịch bệnh trong cộng đồng, ngành chức năng tỉnh Đồng Tháp đang khẩn trương truy tìm một tài xế xe tải luồng xanh cho cô gái 16 tuổi mắc Covid-19 đi nhờ từ Long An.
Cho phép các địa phương từ mùng 1 tháng 10 mở các khu, điểm du lịch, danh lam thắng cảnh, nhưng chỉ đón và phục vụ khách nội tỉnh.
Trên livestream, tỷ phú Hoàng Kiều khẳng định.
Tôi không muốn bị nói lợi dụng tên tuổi Phi Nhung, mong muốn đưa 23 trẻ con nuôi sang Mỹ và lo lắng đào tạo cho các bé thành người.